Tin đã đưa vào khoảng 16 h chiều ngày 26 tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Nguyễn Đình Thắng đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân.
Sau khi gây án, Thắng đã dùng chính khẩu súng gây án để bắn vào bụng mình và tử vong tại chỗ.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy nguyên nhân là do mâu thuẫn bộc phát giữa ông Thắng và chị Xuân.
Cách đây ít ngày, ông Thắng có dọa nạt cháu nội 3 tuổi là con của chị Xuân.
Sau đó giữa bố chồng và con dâu đã xảy ra xô xát.
Công an xã Thanh Vận sau đó đã có mặt lập biên bản về sự việc nêu trên.
Với hành vi chứa chấp và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an huyện Xuân Lộc tạm giữ hình sự.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tăng.
Nguyễn Hiếu Quý và Nguyễn Thanh Tuấn cùng sáu đối tượng.
Trong đó có ba nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Quý ở ấp 2.
Xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một gói tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy và nhiều dụng cụ khác.
Qua test nhanh cả 8 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc, bốn đối tượng bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng trái phép chân ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an đã cho gia đình bảo lãnh đối với hai đối tượng khác.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi h
20 h. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.